Cà Mau là tỉnh có nhiều vị trí phải đối mặt với sạt lở bờ sông, nhất là trong mùa mưa bão, nước biển dâng như hiện nay, đặc biệt là tại các huyện Đầm Dơi, Nam Căn, Ngọc Hiển đang ngày càng nguy cấp.
Qua khảo sát thực tế cho thấy trên địa bàn tỉnh Cà Mau hiện có 27 vị trí sạt lở bờ sông với chiều dài gần 38 km.
Đáng chú ý là xuất hiện 8 vị trí sung yếu có nguy cơ sạt lở cao với chiều dài trên 4,8 km, liên quan đến hơn 1.000 hộ dân đang sinh sống và kinh doanh.
Trước mắt, tỉnh kiến nghị Trung ương khẩn cấp xem xét bố trí trên 54 tỷ đồng trong giai đoạn 2019-2020 cho dự án đầu tư xây dựng bờ kè chống sạt lở khu dân cư thị trấn Năm Căn.